Sinh năm 1991, trú tại xã Hòa Thịnh, huyện Tây Hòa, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội cố ý gây thương tích, vừa bị công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ. Tối 12.
Sơ hở của người lái xe quên không rút chìa khóa, Toàn Văn Ước trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng lấy trộm xe rồi.
xin chào và hẹn gặp lại